Ngư dân Việt Nam đã được Indonesia trả tự do và sẽ về nước bằng đường hàng không.
Các ngư dân chủ yếu quê ở Kiên Giang và Bình Định bị giam giữ từ 5 đến 7 tháng tại đảo Pontianak, tỉnh Kalimantan, Indonesia.
Trong dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia đã hoàn thành thủ tục bảo hộ công dân để đưa tổng cộng 111 ngư dân về nước.
Đây là đợt trao trả ngư dân Việt Nam lớn nhất từ đầu năm đến nay.
Các ngư dân này sẽ được đưa về nước lần lượt trong 3 ngày, bao gồm các ngày mùng 5 tháng 4, 39 người, ngày mùng 6 tháng 4, 40 người và ngày 11 tháng 4, 32 người.
Từ đầu năm đến nay, đã có 42 tàu với 392 ngư dân Việt Nam bị bắt giữ.
Trong đó riêng trong tháng 3, số tàu vi phạm và bị bắt đã tăng đột biến lên con số 35 tàu với 330 ngư dân.
Đại sứ quán Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng phía Indonesia đưa về nước 440 ngư dân.
Hiện nay vẫn còn 370 ngư dân.
Đang bị giam giữ tại các đảo của Indonesia.
Từ năm 2014 đến nay, Indonesia chủ trương xử lý cứng rắn với các tàu đánh bắt cá nước ngoài vi phạm vùng biển nhằm bảo vệ nguồn lợi thủy hải sản và giữ chủ quyền quốc gia.
Trong hơn 2 năm áp dụng các biện pháp mạnh, đã có 317 tàu thuyền nước ngoài vi phạm đánh bắt trái phép tại các vùng biển thuộc chủ quyền của Indonesia bị tịch thu và phá hủy.